Trong bối cảnh nền y học thế giới đang phát triển mạnh mẽ, việc thúc đẩy chuyển giao công nghệ, ứng dụng các mô hình khám chữa bệnh tiên tiến.
Như giải pháp công nghệ 4.0 cho bệnh viện số, ứng dụng AI trong y tế số, du lịch kết hợp với khám chữa bệnh.
Sẽ giúp các đơn vị y tế nước ta nâng cao năng lực khám chữa bệnh cho người dân.
Đây là gian hàng giới thiệu mô hình du lịch kết hợp chữa bệnh tại triển lãm quốc tế chuyên ngành y dược Việt Nam.
lần thứ 31 diễn ra tại Hà Nội.
Khám chữa bệnh tại các nước có nền y học khoa học tiên tiến như Nhật Bản, Hàn Quốc.
Là hướng đi hiệu quả giúp chuẩn đoán và chữa bệnh, đặc biệt là những bệnh hiểm nghèo trong môi trường y khoa tiên tiến.
Nhiều chuyên gia y tế và cơ sở y tế quốc tế cũng nhân sự kiện này giới thiệu và quảng bá tới người dân Việt Nam.
Những tiến bộ của y học hiện đại.
Chúng tôi đem đến Việt Nam liệu pháp điều trị ung thư bằng tia proton, đã và đang được bệnh viện chúng tôi sử dụng từ 16 năm trước.
Đứng thứ hai tại Nhật Bản về số lượng bệnh nhân điều trị bằng phương pháp này.
Nhưng là bệnh viện duy nhất có khả năng điều trị nhiều loại ung thư khác nhau.
Theo các chuyên gia, để ngành y tế Việt Nam sớm được tiếp cận với các công nghệ điều trị y tế hiện đại.
Như điều trị ung thư bằng tia proton, phẫu thuật có sự hỗ trợ của robot và y học gen ung thư, phòng mổ thông minh Scott.
Việc thúc đẩy chuyển giao công nghệ, ứng dụng khoa học kỹ thuật, công nghệ AI.
Từ các quốc gia có nền y tế hàng đầu như Nhật Bản, Hàn Quốc, Hoa Kỳ sẽ là yêu cầu cấp thiết.
Chúng tôi sẵn sàng hỗ trợ.
Việt Nam đầu tư xây dựng cơ sở y tế, chuyển giao công nghệ, đào tạo nguồn nhân lực, cung cấp trang thiết bị.
Để hướng tới việc trong tương lai gần, người bệnh Việt Nam có thể tiếp cận với công nghệ y tế hiện đại của Nhật Bản.
Ngay tại Việt Nam mà không cần phải ra nước ngoài.
Cũng rất mong muốn là làm sao chúng ta sẽ được tiếp nhận những cái công nghệ chuyển giao.
Và đặc biệt là qua cái việc triển lãm thì chúng ta có những cái đối tác trong và ngoài nước.
Để mà làm sao không chỉ là chúng ta nhận chuyển giao từ nước ngoài vào.
Mà chúng ta còn có thể là cái cơ hội để xuất khẩu những cái sản phẩm mà chúng ta sản xuất được ở Việt Nam.
Việc đẩy mạnh hợp tác thúc đẩy chuyển giao công nghệ y tế, ứng dụng các mô hình khám chữa bệnh tiên tiến.
Từ các quốc gia phát triển có thế mạnh về lĩnh vực y tế sẽ giúp người dân có thể tiếp cận các dịch vụ khám chữa bệnh tiên tiến nhất.